Tại hội nghị trực tuyến với các địa phương triển khai nghị quyết của Quốc hội khóa 14.
Về nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2019, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Cần phải chú ý công tác đảng trong khối nhà nước.
Đây là việc quan trọng bởi xây dựng Đảng là làm cho cơ quan nhà nước vững mạnh.
Nếu buông lỏng thì sẽ ảnh hưởng rất lớn đến cán bộ đảng viên, nhất là một số chính quyền địa phương.
Trong chỉ đạo cần quan tâm hơn đến khối xã hội.
Phát biểu kết luận tại hội nghị.
Thủ tướng nêu rõ, GDP cả năm đạt 7,08% và các chỉ tiêu đã đạt và vượt kế hoạch đề ra trong năm 2015.
Là nhờ tinh thần đoàn kết, quyết tâm sáng tạo, quyết liệt của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Những khát vọng, những mục tiêu để đưa đất nước tiến lên.
Nhất là trong năm 2019, năm kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Bác Hồ.
Trong đó có ước vọng xây dựng đất nước gấp 10 lần.
Đây là ước vọng chính đáng mà chúng ta cần cố gắng tổ chức thực hiện.
Thủ tướng đề nghị các cấp ngành địa phương cần phải truyền tải đến cán bộ công chức.
Trong hệ thống hành chính nhà nước và đến nhân dân những khát vọng vượt khó vươn lên.
Với tinh thần lấy người dân và doanh nghiệp làm trung tâm của sự phát triển.
Do vậy, phải làm sao để chính quyền và người dân gần nhau hơn.
Cái bệnh quan liêu, xa dân, bệnh tham nhũng, đặc quyền đặc lợi, đặc biệt là tham nhũng vặt, mất lòng tin của nhân dân.

Nhưng mà rõ ràng chúng ta đang quản lý những đơn vị sự nghiệp công rất lớn.
Trong bệnh viện, trong trường học, trong việc này việc khác, trong xin công việc, ở bộ này bộ kia, ở tỉnh nào tỉnh kia, còn cái nạn tham nhũng vặt không?
Đến xã, đến huyện.
Xin giấy tờ cần phải phong bì phong bao không?
Những câu hỏi nhức nhối như vậy đối với người dân, theo điều tra xã hội học, chúng ta phải khắc phục.
Thủ tướng nêu rõ, cần phải đẩy mạnh phát triển doanh nghiệp, bởi chính doanh nghiệp giải quyết việc làm, tăng thu ngân sách, giúp tăng trưởng GDP.
Kể cả hợp tác xã và hộ cá thể cũng cần có những chỉ đạo để khối doanh nghiệp phát triển tốt hơn.
Thủ tướng cũng chỉ rõ những tồn tại hạn chế trong điều hành quản lý.
Nền kinh tế có hạn khi mà tình hình thế giới diễn biến phức tạp. Bên cạnh một số địa phương chuyển đổi mô hình tăng trưởng thành công.
Thì nhiều địa phương, nhiều ngành lại tăng trưởng chậm bởi bản cũ chép lại.
Sản xuất kinh doanh còn nhiều khó khăn.
Với mục tiêu không để ai bị bỏ lại phía sau, nhưng một bộ phận cư dân vẫn còn đói cơm nhạt muối.
Nhất là những vùng sâu, vùng xa, vùng thiên tai.
Vấn đề bạo lực học đường, tín dụng đen, xã hội đen vẫn còn tồn tại.
Do vậy cần phải có biện pháp xử lý quyết liệt hơn, kỷ cương hành chính ở một số cơ quan trung ương và địa phương vẫn còn tồn tại, giải quyết công việc chậm trễ kéo dài để người dân và doanh nghiệp kêu ca.
Môi trường đầu tư kinh doanh, cải cách hành chính cũng còn nhiều bất cập.

Thay đổi được tình hình không chứ. Còn chúng ta chỉ hô hào trên cấp trên không, có tầng trên không thì không ăn thua đâu.
Thủ tướng nêu rõ, thực tiễn cho thấy cấp ủy chính quyền, cá nhân người đứng đầu ở đâu tập trung lãnh đạo, chỉ đạo điều hành quyết.

Để tạo động lực mới thúc đẩy tăng trưởng trong năm 2019 và thời gian tới.
Bên cạnh đó, cũng cần phải phân cấp giao quyền, đẩy mạnh phòng chống tham nhũng, làm trong sạch bộ máy.
Trong năm 2019, phải ra soát lại toàn bộ các thể chế, các quy định pháp luật, bảo đảm công khai minh bạch.
Tạo môi trường không tham nhũng, bảo vệ doanh nghiệp, doanh nhân làm ăn chân chính và những cán bộ công chức viên chức.
Để họ yên tâm cống hiến cho sự nghiệp chung của đất nước.
Không vì chống tham nhũng.
Mà trì trệ trong hành động.
Chiều nay tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam.
Đã phối hợp tổ chức hội nghị báo chí toàn quốc, tổng kết công tác năm 2018 và triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đã tới dự và chỉ đạo hội nghị.
Tại hội nghị, nhiều ý kiến đã nghiêm túc đưa ra những phân tích khá.
Sâu sắc về những bất cập, hạn chế, thiếu sót của công tác báo chí năm 2018.
Tập trung vào những vấn đề nổi cộm như biểu hiện báo hóa tạp chí điện tử của một số tổ chức hội.
Sự cẩu thả trong quy trình tác nghiệp, khai thác mạng xã hội tùy tiện, quy định xử phạt chưa đủ tính gian đe.
Cùng với đó, nhiều ý kiến cũng đề cập cảnh báo về những thách thức đặt ra đối với công tác báo chí trong tình hình mới.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Võ Văn Thưởng ghi nhận tinh thần trách nhiệm.
Cầu thị, tự phê bình và phê bình nghiêm túc của những người làm công tác báo chí.
Đồng thời nhấn mạnh, năm 2019, báo chí cách mạng nước ta phải tiếp tục giữ vững vai trò tiên phong về thông tin.
Tuyên truyền thành tiệu của sự nghiệp đổi mới, sự nỗ lực của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, tăng cường sự thống nhất về tư tưởng hành động của cán bộ đảng viên, niềm tin của các tầng lớp nhân dân.
Liên quan đến vấn đề thông tin báo chí thường đi sau mạng xã hội, đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh.
Nếu chúng ta thực hiện nhất quán phương châm chủ động nhạy bén, các cơ quan nắm thông tin.
Làm tốt trách nhiệm kịp thời cung cấp thông tin cho báo chí.
Sự phối hợp giữa các ngành, địa phương với các cơ quan chỉ đạo quản lý kịp thời thống nhất hơn.
Chắc chắn chúng ta sẽ nắm chắc được quyền chủ động thông tin, phê phán phản bác một cách sắc bén hơn các thông tin sai.
Luận điệu xuyên tạc chống phá Đảng, nhà nước ta, đập tan những mưu toan thâm độc.
Cũng như làm tan rã những đồn đoán, suy diễn. Làm được điều đó, chúng ta sẽ lấy lại niềm tin của công chúng.
Đối với báo chí, làm được điều đó, báo chí cách mạng mới thực sự là lực lượng dẫn dắt, định hướng dư luận.
Đồng chí trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cũng đề nghị năm 2019, Hội Nhà báo Việt Nam cần phát hiện kịp thời.
Xử lý nghiêm khắc các sai phạm trong hoạt động báo chí, chặn đứng xử lý thật nghiêm khắc tình trạng báo hóa.
Tạp chí điện tử, trang thông tin điện tử phê phán mạnh mẽ, quyết liệt về sự yếu kém.
Dễ dãi trong nghiệp vụ của những người viết báo, những cơ quan báo chí.
Nhân dịp này, 25 tập thể đã có thành tích xuất sắc trong thông tin, tuyên truyền.
Thực hiện nhiệm vụ chính trị năm 2018 đã được Ban Tuyên giáo Trung ương tặng bằng khen.
Sáng nay, Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh đã trao giải thưởng Công nghệ Thông tin Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10 năm 2000.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đến dự và phát biểu ý kiến.
Với chủ đề Vì thành phố thông minh, đổi mới sáng tạo, Giải thưởng Công nghệ thông tin truyền thông thành.
Hồ Chí Minh năm 2018 đã nhận 75 hồ sơ đăng ký tham dự ở 6 nhóm giải thưởng.
Các tiêu chí liên quan đến giải pháp giải quyết các nhiệm vụ thuộc đề án xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh trở thành.
Thành phố thông minh, tầm nhìn đến năm 2025, chương trình đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp.
Nhiều đơn vị có sản phẩm áp dụng công nghệ blockchain, ứng dụng trên kiến trúc tổng thể.
Về chính quyền điện tử, xây dựng môi trường tương tác thân thiện, gần gũi giữa người dân và chính quyền.
Bên cạnh đó, nhiều sản phẩm phần cứng được áp dụng trong lĩnh vực dân dụng như khóa thông minh.
Thiết bị thu thập dữ liệu Internet of Things hoặc những ứng dụng công nghệ thông tin gắn liền.
Với chuyển đổi số và xây dựng mô hình doanh nghiệp thông minh.
Ban tổ chức đã trao giải cho 13 đơn vị và một cá nhân xuất sắc.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho rằng số lượng doanh nghiệp công nghệ thông tin.
Trên địa bàn hiện chiếm chưa đến 2,6% tổng số lượng doanh nghiệp là quá ít.
Vì vậy, nhu cầu cấp bách để phát triển lĩnh vực công nghệ thông tin truyền thông.
Trở thành lực lượng chủ lực đóng góp cho kinh tế của thành phố trong thời gian tới.
Là phải thúc đẩy về số lượng doanh nghiệp cũng như lực lượng lao động trong ngành này.
Vấn đề cần làm là đào tạo kỹ năng và phát huy khả năng sáng tạo của lực lượng lao động hiện có.
Chiều nay, tỉnh Bắc Kạn đã tổ chức lễ công bố thành lập Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội.
Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh và Trung tâm Phục vụ Hành chính công tỉnh Bắc Kạn.
Đây là hoạt động thực hiện nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về thí điểm thành lập.
Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh.
Và nghị định của Chính phủ về thực hiện cơ chế một cửa, một cửa liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính.
Theo đó, Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn.
Được thành lập trên cơ sở hợp nhất ba văn phòng, gồm văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội.
Văn phòng Hội đồng Nhân dân tỉnh và Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Vị trí, chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức, biên chế và thời gian thực hiện thí điểm của văn phòng.
Thực hiện theo quy định tại nghị quyết số 580 ngày 4 tháng 10 năm 2018 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Văn phòng có 9 đơn vị trực thuộc.
Ngoài ra, Trung tâm Phục vụ Hành chính công tỉnh Bắc Kạn cũng được thành lập, trực thuộc.
Văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Đây là đơn vị hành chính đặc thù có con dấu riêng, là đầu mối tập trung tiếp nhận.
Hướng dẫn, giải quyết và giám sát, kiểm tra, đôn đốc, giải quyết các thủ tục hành chính.
Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn.
Và Trung tâm Phục vụ Hành chính công sẽ chính thức đi vào hoạt động từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Thưa quý vị, như vậy là từ ngày mai, ngày 29 tháng 12, kỳ nghỉ Tết Dương lịch 4 ngày sẽ.
Chính thức bắt đầu. Với một kỳ nghỉ dài ngày như thế này thì từ hôm nay đã có rất nhiều người dân.
Rời khỏi thủ đô Hà Nội để về quê hoặc đi các nơi để nghỉ lễ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự tại bến xe trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Mặc dù thời tiết ở Hà Nội hôm nay mưa khá to, tuy nhiên rất nhiều người dân vẫn đổ về các bến xe.
Trên địa bàn thành phố. Theo ghi nhận, lượng hành khách chiều nay rất đông.
Hầu hết là sinh viên và người lao động và một số người dân cũng gặp khó khăn.
Trong việc xếp hàng mua vé.
Rất là khó khăn là vì một tuần là cô ra đây mua không được.
Thế hẹn cái anh ở nhà xe là anh bảo 4 giờ đến đây anh bán vé cho.
Nhưng mà bây giờ cũng chưa mua được.
Thế và đồng thời những các cái chỗ ngồi thì nó coi như là chưa đầy đủ.
Thế vì vậy cho nên là coi nhà hành khách phải ngồi xuống đất.
Tình trạng chen lấn còn nhiều tại vì số lượng vé thì ít anh, người về thì quá nhiều.
Theo như em biết thì vé về ở quê của em thì vẫn giá vé vẫn giữ ổn định như vậy.
Tình hình.
An ninh ở đấy thì cũng tốt.
Nhưng mà nói chung thì chỗ ngồi của người không có, phải đứng nhiều quá.
Lượng hành khách đổ về các bến xe khá lớn, tuy nhiên các bến xe vẫn bảo đảm số lượng đầy đủ.
Để phục vụ hành khách, đồng thời có những phương án bảo đảm an toàn, an ninh trật tự.
Về công tác an ninh trật tự thì chúng tôi cũng đã có cuộc họp với các cơ quan chức năng.
Ở đây gồm có các bộ phận tăng cường công tác đảm bảo an ninh.
Tức là các cái.
Đội cảnh sát trật tự, cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông thì đảm nhận vào ngoài.
Còn tất cả các lực lượng hình sự thì đảm bảo vòng trong.
Đặc biệt tập trung vào những ngày cao điểm và tập trung ở một số tuyến chính.
Cái lưu lượng hành khách tăng đột biến thì sẽ đảm bảo công tác an ninh trong các khu vực đó.
Tại cổng các bến xe, lực lượng chức năng kết hợp với lực lượng bảo vệ luôn túc trực và thực hiện nhiệm vụ của mình.
Nên cũng hạn chế được tình trạng ùn.
Ứ ách tắc, bảo đảm cho các xe ra vào bến được nhanh chóng thuận tiện.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, hôm nay quân đội Syria đã tiến vào thành phố Manbij, cách thành phố lớn thứ hai của Syria là Aleppo 85 km.
Các đơn vị quân đội đã thiết lập kiểm soát thành phố và kéo quốc kỳ Syria.
Người phát ngôn Bộ Tổng tham mưu quân đội Syri nêu rõ.
Các binh lính quân đội Syri đã tiến vào Manbij đáp lại lời kêu gọi của người dân.
Cũng như theo nhiệm vụ khôi phục chủ quyền trên toàn bộ lãnh thổ.
Các binh sĩ Syri bảo đảm an ninh cho mọi người dân Manbij và khu vực xung quanh.
Trước đó, nhóm vũ trang các lực lượng dân quân người quốc YPG tuyên bố sẵn sàng chuyển các khu vực.
Do lực lượng này kiểm soát ở phía bắc Aleppo cho quân đội chính phủ Syri.
Người phát ngôn Tổng thống Nga, ông Dmitry Peskov tuyên bố.
Moscow hoan nghênh thông tin về việc quân đội Syri nắm quyền kiểm soát Manbij.
Trong chiến dịch làm sạch môi trường mạng, chính quyền Bắc Kinh đã xóa bỏ 110.000 tài khoản mạng xã hội.
Chuyên phát tán thông tin gây hại cho đất nước.
Thông báo của cơ quan quản lý các vấn đề không gian mạng Bắc Kinh đăng trên tài khoản WeChat cho hay.
Tính đến ngày 18 tháng 12, nhà chức trách đã loại bỏ khoảng 496.000 bài báo có nội dung gây hại.
Mặc dù tên cụ thể các tài khoản mạng xã hội bị xóa không được công bố.
Nhưng chiến dịch làm sạch không gian mạng tập trung vào 8 loại nội dung cụ thể.
Trong đó có những tài khoản xuyên tạc chính sách quốc gia, cung cấp thông tin sai và gây dối trật tự công cộng.
This is not the first time Tencent has tried to get into the office communication business. Cơ quan quản lý không gian mạng Bắc Kinh cũng đã gặp đại diện của nhiều nền tảng mạng xã hội có văn phòng hoạt động tại địa bàn.
Như Sina, Weibo, Baidu và nhà phát triển Tencent của mạng xã hội WeChat.
Cung cấp các chỉ dẫn về việc thực thi luật cũng như những quy định liên quan.
Nhằm tăng cường quản lý các tài khoản mạng xã hội.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
thân ái chào tạm biệt